Theo ước tính của Ngân hàng Thế giới WB, trận động đất có độ lớn 7,8 và các đợt dư chấn tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hồi tháng trước đã gây ra thiệt hại vật chất trực tiếp lên đến gần khoảng 5,1 tỷ đô la Mỹ ở Syria, khiến quốc gia nhiều năm chìm trong nội chiến này càng gặp nhiều khó khăn.
Ước tính giá trị hiện tại của các tòa nhà và cơ sở hạ tầng bị hư hại bằng khoảng 10% GDP của Syria. WB nhận định các tổn thất này càng làm trầm trọng thêm những đau khổ và sự tàn phá mà người dân Syria phải chịu đựng trong nhiều năm qua, đồng thời sẽ gây suy giảm kinh tế và ảnh hưởng tiêu cực hơn nữa đến triển vọng tăng trưởng của quốc gia Trung Đông.
Trận động đất hôm 6 tháng 2 đã cướp đi sinh mạng của gần 6.000 người và khiến hàng nghìn người bị thương tại Tây Bắc Syria.
Đường xá, hệ thống điện, nước hư hỏng nghiêm trọng. Hàng trăm nghìn người không có nơi trú ẩn an toàn trong thời tiết lạnh giá, trong khi công tác cứu trợ và tái thiết còn nhiều hạn chế.